Tổ chức đánh bạc do Nguyễn Hoàng Hiếu, chú thành phố Thủ Đức cầm đầu. Qua khám xét, công an thu giữ nhiều máy móc, trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Bước đầu Hiếu và đồng bọn thừa nhận hành vi phạm tội. Nhóm này khai tổ chức đánh bạc và đánh bạc một thời gian dài, lượng tiền giao dịch khoảng 10 tỷ đồng một tháng. Tính tới khi bị bắt, số tiền giao dịch lên tới hơn 300 tỷ đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tạm giữ 10 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng. Tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa khởi tố 16 đối tượng về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc. Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thùy Dung. Trước đó, chiều ngày 22 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an đã bắt quả tang tại 11 điểm đang ghi số đề. Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu, tang vật liên quan.
Ngay sau đó, 14 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu công an làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 đến nay là trên 300 tỷ đồng.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong.
Và sau Tết, các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện, thành phố Cà Mau.
Thuộc công an tỉnh Cà Mau đã đồng loạt gia quân, qua đó đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Tình trạng thanh thiếu niên ra đường có mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Hầu hết các đối tượng có liên quan trong các vụ việc có tuổi đời còn khá trẻ.
Và xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt hay là trên mạng xã hội.
Những thanh thiếu niên này còn rất trẻ, trong đó có em chỉ chưa đầy 16 tuổi.
Đã bị công an thành phố Cà Mau mời về làm việc vào tối ngày 5 tháng 1.
Do có hành vi tụ tập sử dụng hung khí, sử dụng nhiều chai thủy tinh bên trong có chứa xăng để đánh nhau.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 1, cũng hai nhóm thanh thiếu niên trên chuẩn bị đánh nhau.
Tại khu dân cư Minh Thắng thuộc khóm 3 phường 9 thành phố Cà Mau.
Nhưng phát hiện thấy công an phường 9 đi tuần nên bỏ chạy.
Lực lượng công an thu giữ hai cây dao và một cây chĩa tự chế.
Quốc Thành có nhắn tin qua cho em hẹn ra khu Minh Thắng 7 giờ tối để giải quyết mâu thuẫn.
Ra không gặp thì lực lượng chức năng công an.
An rượt nó chạy về, về xong rồi Quốc Thành nhắn cho anh của em là Châu Nguyên để hẹn ra.
Ra tới lúc giấc 7 giờ đi ra thì chưa gặp nữa, bị lực lượng chức năng công an truy đuổi và bắt giữ.
Trong lúc tuần tra kiểm soát vào ban đêm, tổ tuần tra công an tỉnh Cà Mau cũng kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn hai nhóm đối tượng đang chuẩn bị đánh nhau tại khóm 3 phường 6 thành phố Cà Mau.
Khi phát hiện lực lượng công an, cả hai nhóm tháo chạy theo nhiều hướng.
Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng.
Theo khai nhận ban đầu, nguyên nhân dẫn đến xung đột giữa hai nhóm là do mâu thuẫn cá nhân. Trong thời gian cao điểm bảo vệ Tết Nguyên đán và Tết Dương lịch, chúng tôi đã ngăn chặn 4 vụ sử dụng hung khí chém nhau.
Đối tượng này là những đối tượng thanh thiếu niên thường đi chơi vào ban đêm. Chúng tôi đã ngăn chặn kịp thời và bắt giữ những đối tượng chuẩn bị là gây rối mất trật tự công cộng. Bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an toàn tỉnh Cà Mau đã thực hiện nghiêm đợt cao điểm.
Gia quân tấn công chấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Các tổ công tác từ tỉnh đến xã luôn luân phiên tuần tra canh gác 24 trên 24 giờ tại tất cả các tuyến đường.
Qua đó kịp thời phát hiện hàng chục trường hợp các đối tượng tham gia giao thông mang theo hung khí.
Kịp thời ngăn chặn không để xảy ra vụ việc nghiêm trọng.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý ngay các cái trường hợp mà có dấu hiệu tụ tập gây thương tích.
Thứ hai nữa thì thông qua công tác quản lý các nhóm đối tượng.
Xác định những đối tượng cầm đầu giữ vai trò là chỉ đạo điều hành trong các nhóm.
Để chúng ta tiến hành mời, gọi hỏi răn đe giáo dục, không để đối tượng hoạt động manh động.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết.
Thời gian này.
Cùng với toàn lực lượng, Công an tỉnh Cà Mau quyết tâm không để xảy ra các vụ việc phức tạp, nghiêm trọng.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp mang theo hung khí bên người.
Hay sử dụng hung khí nguy hiểm để đánh nhau, góp phần mang đến một mùa xuân yên bình và hạnh phúc.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tăng cường nhiều biện pháp đấu tranh với các hành vi sản xuất.
Buôn bán, vận chuyển và sử dụng pháo nổ trái phép.
Tuy nhiên, trước lợi nhuận khủng, các đối tượng vẫn tìm mọi cách thực hiện các hành vi phạm tội.
Và một bộ phận người dân thì vẫn còn vô tư mua và đốt pháo nổ vào mỗi dịp Tết.
Quyết tâm không để xảy ra tình trạng đốt pháo trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Là yêu cầu đang được Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương nghiêm túc triển khai.
Cụ thể hóa kế hoạch này, hiện tất cả các lực lượng công an các cấp đang tập trung triển khai.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh với các loại tội phạm và vi phạm về pháo.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Cách đây vài năm, Thanh Hà là xã nóng về tình hình buôn bán, vận chuyển và sử dụng pháo trái phép.
Thế nhưng giờ đây, mọi chuyện đã khác. Trong thời gian vừa qua, chúng tôi cũng thường xuyên tiến hành các hoạt động tuần tra, kiểm soát, nhắc nhở.
Các hộ dân và các diện đối tượng có nghi vấn, có tiềm năng có thể dẫn đến vi phạm liên quan đến pháo trên địa bàn. Thế và trong thời gian qua đã chưa phát hiện và chưa để xảy ra vụ việc nào liên quan đến bị xử lý về pháo.
Và trong thời gian tới chúng tôi sẽ quyết tâm giữ vững việc ổn định tình hình.
Không để xảy ra tình trạng sử dụng và vận chuyển, tàng trữ pháo trái phép theo quy định của pháp luật.
Đây cũng là quyết tâm chung của toàn hệ thống chính trị trên địa bàn xã Thanh Hà.
Trước đó, Ủy ban nhân dân xã đã họp bàn xây dựng kế hoạch, phân công nhiệm vụ.
Phát huy vai trò.
Tự quản ở từng thôn, tổ tự quản của từng đoàn thể và tổ liên ngành của các tổ chức đoàn thể.
Quán triệt chỉ đạo khu vực nào xảy ra hiện tượng đốt pháo trong dịp Tết.
Thì cán bộ phụ trách phải tự kiểm điểm và bị xử lý.
Ủy ban xã cũng đã giao cho ban công an xã để tổ chức các buổi tuyên truyền trong nhà trường.
Tổ chức ký cam kết đối với các em học sinh không mua bán, tàng trữ, vận chuyển và đốt pháo nổ.
Giao ban công an xã thường xuyên kiểm tra.
Phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm.
Do đó nhiều năm gần đây trên địa bàn xã.
Hiện tượng người dân mua bán, vận chuyển và sử dụng pháo nổ đã giảm rõ rệt.
Thực hiện tốt các công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về pháo với phương châm.
Đơn vị nào buông lỏng chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ đối phó.
Để lọt đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội.
Nhất là nhóm tội phạm về pháo gây ảnh hưởng an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì giám đốc công an tỉnh sẽ xem xét trách nhiệm tập thể cá nhân có liên quan.
Và đặc biệt là đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh ban hành thư ngỏ.
Vận động người dân tham gia phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm về pháo.
Trong đợt cao điểm vừa qua, Hà Nam đã phát hiện 17 vụ, bắt 19 đối tượng.
Vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép.
Qua đó thu giữ gần 50 kg pháo nổ và trên 170 kg pháo hoa các loại.
Mới đây, một phiên tòa xét xử điểm vụ án liên quan đến đối tượng có hành vi tàng trữ pháo nổ.
Cũng đã được diễn ra.
Chín tháng tù giam về tội tàng trữ hàng cấm đối với bị cáo này.
Chính là lời cảnh tỉnh cho rất nhiều người.
Và cùng với công tác tuyên truyền, vận động, thay đổi nhận thức của người dân.
Chính là yếu tố quan trọng để Tết này sẽ không còn tiếng pháo trái phép.
Công an đã đến tuyên truyền về cái phòng tránh pháo nổ.
Thì tôi cũng đã nhận thức được và cũng có tuyên truyền cho các con là cái sự nguy hiểm của pháo.
Tiếng pháo nổ trên đường phố vào mùa Tết là vui với người này.
Nhưng là sự bất an đối với người khác.
Bởi đã có nhiều vụ tai nạn đáng tiếc liên quan đến đốt pháo nổ xảy ra.
Tết rồi cũng sẽ qua.
Thế nhưng di chứng, hệ quả từ pháo trái phép sẽ là lâu dài.
Vì vậy mỗi người hãy cùng nhau đón một cái Tết thật vui, an toàn mà không cần những tiếng pháo.
Thông tin cập nhật về vụ tai nạn giao thông liên hoàn làm 3 người tử vong ở tỉnh Hòa Bình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án số 05.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đâm liên hoàn xảy ra vào sáng ngày 18 tháng 1.
Để làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 1.
Tại km 130+500 quốc lộ 6 trên địa phận xã Tòng Đậu, huyện Mai Châu.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 26F 00134 của nhà xe Thanh Sang.
Do Nguyễn Đình Lực chú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển đi hướng Hà Nội Sơn La.
Đã xảy ra va chạm với hai xe mô tô đi cùng chiều.
Sau đó ô tô khách này tiếp tục di chuyển về phía trước đến km 130+950 quốc lộ 6.
Thì đâm va vào dàn phòng vệ lốp cao su bên phải cùng chiều.
Đâm va tiếp vào một xe mô tô khác, sau đó ô tô khách lật đổ nghiêng sang bên trái.
Hậu quả ba người tử vong, hai người bị thương.
Thông tin ban đầu, lái xe ô tô khách khai nhận do mất phanh.
Nên đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn nêu trên.